Tại buổi họp báo thường kỳ, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Ngô Toàn Thắng đã thông tin thêm về vụ việc 39 người thiệt mạng tại Vương quốc Anh.
Và một số hoạt động đối ngoại nổi bật sẽ diễn ra trong thời gian tới.
Trả lời câu hỏi của một số cơ quan thông tấn báo chí trong nước và quốc tế về công tác xử lý, giải quyết vụ việc.
Có người Việt Nam trong số 39 người di cư thiệt mạng trong một container tại Anh, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, từ ngày 3 tháng 11 năm 2019, Thứ trưởng Ngoại giao Tô Anh Dũng.
Đã dẫn đầu đoàn công tác liên ngành Việt Nam tới làm việc tại Vương quốc Anh nhằm trao đổi trực tiếp với các cơ quan chức năng.
Và địa phương sở tại về vụ việc 39 người thiệt mạng trong một xe tải ở hạt Essex, Đông Bắc London, Anh.
Trong thời gian tại Anh, Thứ trưởng Tô Anh Dũng đã có nhiều cuộc làm việc với các cơ quan và các.

Trước mắt thì Việt Nam sẽ tập trung chuẩn bị cho hội nghị hẹp các bộ trưởng ngoại giao ASEAN sẽ diễn ra vào tháng 1 năm sau.
Đây là cái hoạt động lớn đầu tiên mở đầu cho cái năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển các ý tưởng, các sáng kiến đề ra cho năm chủ tịch.
Tạo sự thống nhất, đồng thuận trong ASEAN để đưa vào triển khai trong thực tiễn.
Cũng tại buổi họp báo, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Ngô Toàn Thắng đã thông tin một số hoạt động.
Đối ngoại nổi bật sẽ diễn ra trong thời gian tới.